Vào ngày 3 tháng 2, cựu Thủ tướng Pakistan Imran Khan cùng vợ đã tiếp tục bị kết án tù giam với tội danh là kết hôn bất hợp pháp.
Và đây cũng là bản án thứ hai vợ chồng ông Khan phải nhận trong tuần này.
Cụ thể, tòa án Pakistan đã phán quyết rằng việc kết hôn giữa ông Imran Khan cùng với vợ là bà Bushra Khan vào hồi năm 2018 đã vi phạm pháp luật.
Theo đó, bà Busakhan bị cáo buộc không hoàn thành khoảng thời gian không được tái hôn sau khi ly hôn theo luật Hồi giáo, hay còn được gọi là Idas.
Ngoài án tù, vợ chồng ông Khan cũng sẽ bị phạt 500.000 rupee, tương đương là 1.800 đô la Mỹ mỗi người.
Cho đến nay, vợ chồng cựu thủ tướng Pakistan vẫn phủ nhận mọi cáo buộc.
Và đây cũng là bản án thứ ba mà cựu Thủ tướng Imran Khan phải nhận trong vòng một tuần sau án tù 14 năm vào hôm ngày 13 tháng 1 với tội danh nhận và bán trái phép quà tặng nhà nước.
Trước đó chỉ một ngày, cựu thủ tướng Pakistan cũng đã bị kết án 10 năm tù giam với tội danh làm lộ bí mật nhà nước.